Thưa quý vị, hướng tới kỷ niệm 70 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ, sáng nay tại thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.
Thủ tướng Phạm Minh Chính dự gặp mặt tri ân chiến sĩ Điện Biên, thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến trực tiếp tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ.
Do Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phối hợp với tỉnh Điện Biên tổ chức.
Điện Biên Phủ là một thung lũng lòng chảo rộng lớn ở vùng rừng núi Tây Bắc, có vị trí chiến lược quan trọng đối với chiến trường Đông Dương và cả Đông Nam Á.
Thấy rõ vị trí quan trọng này, năm 1953, thực dân Pháp cho quân nhảy dù và không ngừng tăng thêm binh lực, vũ khí, trang thiết bị quân sự.
Xây thêm nhiều công sự, đồn lũy, biến Điện Biên Phủ thành một tập đoàn cứ điểm quân sự mạnh nhất Đông Dương, một pháo đài bất khả xâm phạm.
Đánh giá đúng tình hình và âm mưu.
Đoạn của địch, tháng 12 năm 1953, Bộ Chính trị đã sáng suốt quyết định mở chiến dịch Điện Biên Phủ.
Đại tướng Tổng tư lệnh Võ Nguyên Giáp được chỉ định làm chỉ huy trưởng.
Chủ tịch Hồ Chí Minh xác định chiến dịch này là một chiến dịch rất quan trọng, không những về quân sự mà cả về chính trị, không những đối với trong nước mà đối với quốc tế.
Vì vậy, toàn Đảng, toàn quân, toàn dân phải hoàn thành cho kỳ được.
Với tinh thần tất cả vì mặt trận, tất cả cho tiền tuyến, tất cả để chiến thắng.
Sức mạnh của khối đại đoàn kết toàn dân tộc được phát huy cao độ với ý chí quật cường.
Đảng ta đã lãnh đạo quân và dân cả nước đoàn kết đồng lòng, dồn sức người, sức của để Điện Biên Phủ trở thành chiến thắng quyết định.
Đập tan dã tâm xâm lược của các thế lực đế quốc, thực dân, góp phần quan trọng cho cách mạng, cho dân tộc Việt Nam.
Thủ tướng Phạm Minh Chính khẳng định, chiến thắng Điện Biên Phủ, chiến thắng của bản lĩnh, trí tuệ và chủ nghĩa anh hùng cách mạng Việt Nam.
Của lương chi và phẩm giá con người, được thể hiện bằng sự lãnh đạo chỉ đạo chiến lược đúng đắn, sáng tạo, tài tình của Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tài thao lược của Đại tướng Võ Nguyên Giáp và các tướng lĩnh, cán bộ chiến sĩ trên chiến trường.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đề nghị các cấp, các ngành, các địa phương tiếp tục thực hiện thật tốt chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Đẩy mạnh hơn nữa công tác chăm sóc thương binh, bệnh binh, gia đình liệt sĩ, người có công với cách mạng.
Thủ tướng Phạm Minh Chính mong các chiến sĩ Điện Biên, thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến không ngừng phát huy truyền thống.
Ý chí tự lực tự cường, tiếp tục cống hiến sức lực, trí tuệ, luôn là tấm gương sáng, tạo động lực, truyền cảm hứng cho thế hệ trẻ noi theo. Nhân dịp này, lãnh đạo Đảng và Nhà nước.
Đã trao 270 xuất quà, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tặng 2 triệu đồng một chiến sĩ và Thủ tướng Chính phủ.
Tặng quà vật phẩm cho các đại biểu là chiến sĩ Điện Biên, thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến.
Trước đó, tại Nghĩa trang Liệt sĩ Quốc gia A1, thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên, trong không khí trang nghiêm xúc động.
Thủ tướng Phạm Minh Chính và lãnh đạo các ban, bộ, ngành trung ương, các tổ chức chính trị xã hội đã đến dâng hoa dâng hương.
Và dành phút mặc niệm tưởng nhớ công lao to lớn của các anh hùng liệt sĩ, những người con ưu tú của dân tộc.
Đã anh dũng chiến đấu, hy sinh vì sự nghiệp giải phóng dân tộc, vì độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc nhân dân.
Nghĩa trang liệt sĩ A1 là một chứng nhân lịch sử nhắc nhở thế hệ trẻ hôm nay và mai sau.
Luôn noi gương và ghi nhớ công ơn các anh hùng liệt sĩ, truyền thống anh hùng cách mạng của cha anh.
Để phấn đấu lao động, học tập và rèn luyện mọi mặt xây dựng quê hương Điện Biên Phủ giàu đẹp.
Sáng nay, tỉnh Hà Tĩnh long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 120 năm ngày sinh cố Tổng Bí thư Trần Phú, ngày 1 tháng 5 năm 1904.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng gửi lãng hoa kính dâng. Tham dự lễ kỷ niệm có đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Trưởng Ban Tổ chức Trung ương, nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang.
Nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng và đồng chí Nguyễn Xuân Thắng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Đồng chí Trần Phú, người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, nhà lãnh đạo trẻ tuổi đầy tài năng của Đảng.
Người chiến sĩ cộng sản kiên trung, người con ưu tú của dân tộc Việt Nam.
Cuộc đời hoạt động cách mạng của Tổng Bí thư Trần Phú từ khi giác ngộ lý tưởng đến khi giữ cương vị Tổng Bí thư của Đảng chỉ gần 10 năm.
Nhưng đồng chí đã để lại di sản vô cùng quý báu với những bài học sâu sắc cho Đảng và sự nghiệp cách mạng của nhân dân ta.
Tại lễ kỷ niệm, các đại biểu được thưởng thức chương trình nghệ thuật Hãy giữ vững chí khí chiến đấu với ba chương.
Gồm chương 1 Khí phách Hồng Lam, chương 2 Người Cộng sản Kiên Trung, chương 3 Quê hương vang mãi lời Anh.
Trước đó, đồng chí Trương Thị Mai cùng các đồng chí đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương và tỉnh Hà Tĩnh.
Đã đến dâng hoa tại khu mộ Tổng Bí thư Trần Phú ở xã Tùng Ảnh, huyện Đức Thọ.
Cùng ngày, đồng chí Trương Thị Mai đã đến dâng hương tại khu lưu niệm cố Tổng Bí thư Hà Huy Tập.
Đền thờ cố Tổng Bí thư Lê Duẩn tại huyện Cẩm Xuyên và khu di tích ngã ba Đồng Lộc, Can Lộc.
Tối nay 17 tháng 4 tại Văn Miếu Quốc Tử Giám đã diễn ra lễ khai mạc Ngày sách và Văn hóa đọc Việt Nam lần thứ 3 năm 2024.
Tới tham dự buổi lễ có đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Cùng các đồng chí lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương và thành phố Hà Nội.
Chuỗi hoạt động của Ngày sách và Văn hóa đọc Việt Nam lần thứ ba năm 2024 được tổ chức từ ngày 17 đến ngày 21 tháng 4.
Với các thông điệp như sách hay cần bạn.
Đọc, sách quý tặng bạn, tặng sách hay, mua sách thật, sách hay, mắt đọc, tai nghe.
Trong khuôn khổ lễ khai mạc đã diễn ra triển lãm các bộ sách quý về di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Ảnh và sách về đất nước con người Việt Nam trên những phiên bản điện tử hiện đại và các ấn bản trực tiếp.
Ngày sách và Văn hóa đọc Việt Nam lần thứ ba được tổ chức với đầy đủ không gian giới thiệu.
Quảng bá sách của khoảng 60 đơn vị và cung cấp cho bạn đọc trên 40.000 đầu sách có giá trị.
Ngoài ra, tại hội sách sẽ có nhiều sự kiện tọa đàm, giới thiệu sách, giao lưu tác giả tác phẩm.
Chương trình nghệ thuật tiêu biểu nhằm cung cấp cho bạn đọc và du khách tham quan nhiều trải nghiệm thú vị.
Thu hút đông đảo các tầng lớp nhân dân đến với hội sách.
Sáng nay tại Hà Nội đã diễn ra diễn đàn doanh nghiệp Việt Nam đẩy mạnh phát triển kinh tế xanh.
Với sự tham gia chia sẻ của đại diện cơ quan quản lý nhà nước.
Các doanh nghiệp địa phương, các chuyên gia và nhà nghiên cứu.
Tăng trưởng xanh, chuyển dịch xanh đã nhận được sự quan tâm lớn của Đảng, Nhà nước.
Được thể hiện thông qua các chiến lược quốc gia và khung khổ pháp lý.
Tuy nhiên, chuyển dịch phát triển theo hướng xanh vẫn còn nhiều khó khăn, thách thức đặt ra với nước ta.
Nếu không giải quyết kịp thời thì tới đây những rào cản về môi trường, khí hậu.
Trong thương mại quốc tế đã và sẽ được áp dụng ngày càng nhiều trên thế giới.
Trong đó đổi mới công nghệ là chìa khóa cho quá trình.
Chuyển đổi số và xây dựng nền kinh tế xanh tại Việt Nam.
Các chính sách, giải pháp hỗ trợ về đầu tư, kết nối, pháp lý và phát triển nguồn nhân lực.
Sẽ cần được ưu tiên và chú trọng triển khai thực hiện.
Đặc biệt, cần tăng cường hợp tác quốc tế ở cấp độ song phương và đa phương.
Lan tỏa thông điệp về một Việt Nam quyết tâm chuyển đổi xanh.
Học hỏi công nghệ, là đối tác tích cực của cộng đồng quốc tế.
Chung tay giải quyết bài toán chung của toàn cầu.
Việc thực hiện chuyển đổi số, áp dụng công nghệ mới vào quy trình làm việc.
Được cho là yếu tố tạo ra lợi thế cạnh tranh trên thị trường hiện nay của các doanh nghiệp.
Các nền tảng số Make in Việt Nam sẽ giúp doanh nghiệp Việt thực hiện hiệu quả nhiệm vụ chuyển đổi số.
Ra đời từ năm 2019, Gapo Work là nền tảng giúp doanh nghiệp có một không gian làm việc online.
Với điều kiện làm việc phân tán.
Điểm đặc biệt là cách tổ chức gần giống như một mạng xã hội nội bộ.
Với 26 tính năng phục vụ giao.
Tiếp và cộng tác trong công việc.
Từ nhắn tin, gọi điện, họp online tới quản lý công việc, lịch biểu, chấm công, phê duyệt.
Gapo Work mới đây cũng đã thực hiện ký kết hợp tác chiến lược với Newing.
Trong việc cung cấp gói sản phẩm công nghệ toàn diện cho doanh nghiệp.
Hỗ trợ doanh nghiệp xây dựng văn hóa và gia tăng năng suất làm việc trong tổ chức.
Hôm nay, Sở Du lịch Tp Hcm phối hợp với Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch 13 tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long.
Tổ chức diễn đàn liên kết phát triển du lịch vùng thành phố Hồ Chí Minh và 13 tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long.
Lần thứ ba năm 2024 với chủ đề Du lịch xanh, phát triển bền vững.
Đại diện Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh triển khai chương trình với các nội dung chính là.
Liên kết hợp tác trong công tác quản lý nhà nước về du lịch, liên kết phát triển sản phẩm du lịch.
Liên kết hợp tác quảng bá, xúc tiến du lịch, liên kết hợp tác phát triển nguồn nhân lực du lịch.
Liên kết hợp tác xúc tiến đầu tư phát triển du lịch, tham gia các hoạt động du lịch của 14 địa phương.
Trong vùng liên kết, đồng thời cũng ghi nhận nhiều ý kiến đóng góp của các chuyên gia, quản lý nhà nước.
về vai trò, định hướng của mỗi địa phương trong mối liên kết, những giải pháp, kế sách góp phần.
Cho sự phát triển ngành du lịch trong mối liên kết vùng năm 2024 và những năm tiếp theo.
Qua đó tăng cường hơn nữa mối liên kết hợp tác phát triển du lịch và tiến tới đồng thuận đưa ra.
Những giải pháp, kế hoạch hành động cụ thể, thiết thực về liên kết vùng phát triển du lịch.
giữa Thành phố Hồ Chí Minh và 13 tỉnh thành phố đồng bằng sông Cửu Long.
Ủy ban nhân dân quận 5 tp Hcm cho biết đang rà soát các bước thủ tục để cưỡng chế đối với diện tích nhà đất.
Tại số 152 Trần Phú, sau thời gian dài đơn vị sử dụng không chấp hành quyết định thu hồi đất của Ủy ban nhân dân thành phố.
Do liên quan đến những sai phạm trong việc đầu tư xây dựng, khu đất tọa lạc tại địa chỉ 100.
đường Trần Phú, quận 5, bị Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh ra quyết định thu hồi đất vào tháng 10 năm 2023.
Đầu năm nay, Văn phòng đăng ký đất đai thành phố gửi công văn Tổng công ty Thuốc lá Việt Nam.
và công ty trách nhiệm hữu hạn Vina Alliance về việc giao nộp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Tại khu đất này. Tuy nhiên, doanh nghiệp chưa thực hiện. Tiếp đó, Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố.
Ra quyết định thu hồi và hủy bỏ giấy chứng nhận quyền sử dụng đất tại 152 Trần Phú.
Đến nay, qua gần 6 tháng, phía doanh nghiệp vẫn chưa hợp tác.
Ủy ban Nhân dân quận 5 đang thực hiện các bước thủ tục cần thiết để cưỡng chế thu hồi khu đất này theo quy định.
Khu đất 152 Trần Phú rộng gần 31.000 m2 với ba mặt tiền, đường Trần Phú, Lê Hồng Phong, Trần Nhân Tông.
Được xem là một trong những khu đất ở vị trí đắc địa tại trung tâm quận 5.
Giỗ Tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng và Tuần Văn hóa Du lịch đất tổ năm Giáp Thìn 2024.
Thu hút lượng lớn du khách thập phương và đồng bào cả nước.
Hành hương về đất tổ.
Cùng với việc triển khai các phương án bảo đảm an ninh trật tự.
Công an tỉnh Phú Thọ đã xây dựng phương án bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tăng cường lực lượng, phương tiện sẵn sàng xử lý khi có các tình huống cháy nổ xảy ra.
Để chủ động trong công tác phòng cháy chữa cháy trước thời điểm khai hội.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn công an tỉnh.
Đã phối hợp với khu di tích lịch sử Đền Hùng kiểm tra lại toàn bộ các trang thiết bị phòng cháy chữa cháy của khu di tích.
Để phát hiện những hư hỏng hạn chế, kịp thời sửa chữa thay thế những trang thiết bị mới.
phòng cảnh sát phòng cháy trễ cháy và cứu hộ cứu nạn công an tp hcm
đã nhận thức được việc cháy nổ rất nguy hiểm nên tự ý thức của cửa hàng đã chuẩn bị trang bị bình cứu hỏa
và cũng được các anh em cảnh sát phòng cháy trễ cháy nhắc nhở thuyên truyền cách sử dụng khi gặp sự cố xảy ra
Nhờ chủ động trong triển khai các phương án nên từ khi khai hội đến nay, công tác phòng chống cháy nổ.
Trong khu di tích lịch sử Đền Hùng và các địa bàn lân cận luôn được bảo đảm tuyệt đối an toàn.
Tạo điều kiện thuận lợi cho người dân du khách về đền Hùng tham gia các hoạt động lễ hội.
Thời gian qua, Đảng bộ huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định đã tập trung thực hiện nhiều giải pháp cụ thể để nâng cao chất lượng hoạt động của các chi bộ. Để xây dựng chi bộ vững mạnh, huyện ủy Ý Yên, tỉnh Nam Định đã phân công các đồng chí ủy viên ban thường vụ.
Ban chấp hành Đảng bộ huyện phụ trách từng đảng bộ, đảng ủy viên các xã phụ trách chi bộ.
Đẩy mạnh công tác giáo dục chính trị, tư tưởng và tập huấn kỹ năng công tác Đảng.
Chỉ riêng trong năm 2023, huyện ủy Ý Yên đã tổ chức 27 lớp bồi dưỡng, tập huấn.
Với hơn 8.500 cán bộ đảng viên tham gia đào tạo học tập.
Trong đó chú trọng việc quán triệt các nhiệm vụ giải pháp xây dựng chi bộ vững mạnh được nêu trong nghị quyết số 21. Từ khi có nghị quyết 21 thì huyện ủy đã xây dựng kế hoạch học tập trực tuyến đến toàn thể cán bộ đảng viên nhân dân. Những đồng chí không có điều kiện tham gia trong học tập nghị quyết thì sẽ tổ chức học.
Tiếp thì những người là những đồng chí bí thư đảng ủy, các đồng chí báo cáo viên cấp huyện là người trực tiếp truyền đạt. Trong khi đó còn có những đảng viên đi làm ăn xa thì tổ chức học bù vào những ngày mà có điều kiện có thể gửi tài liệu hoặc là có thể là đến trực tiếp nơi truyền đạt với các đồng chí đảng viên đi làm xa khi có điều kiện. Đi cùng với đó, huyện ủy Ý Yên tập trung nâng cao chất lượng sinh hoạt chi bộ.
Để cán bộ, đảng viên phát huy được tối đa vai trò của mình.
Qua đó góp phần nâng cao chất lượng hoạt động của chi bộ trong vai trò là hạt nhân chính trị ở cơ sở. Chi bộ đã tổ chức sinh hoạt đều và từng bước có chất.
Lượng, các cái đoàn thể hoạt động ngày càng chất lượng, nhân dân thì đồng thuận, làm được nhiều việc mà trước đây không làm được.
Nhờ đó thì chúng tôi hàng tháng và xây dựng cái nghị quyết sát hợp với tình hình của địa phương.
Qua cái triển khai thì đối với nhân dân trong thôn thì cũng rất là đồng tình và thực hiện tốt các cái nhiệm vụ.
tại đảng bộ xã yên khang riêng giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi ba
Qua kiểm điểm đánh giá phân loại hàng năm.
Các chi bộ đều hoàn thành nhiệm vụ trở lên.
Không có chi bộ không hoàn thành nhiệm vụ.
Nhờ đó, Đảng bộ xã Yên Khang 5 năm liền đạt danh hiệu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Năm 2019 thì xã Yên Khang là một trong ba xã top đầu của huyện.
Đã hoàn thành cái chương trình xây dựng xã nông thôn mới nâng cao.
Đến năm 2023 thì 100% các thôn xóm, kể cả các thôn xóm sáp nhập.
Đã được công nhận là thôn nông thôn mới kiểu mẫu.
Tất cả các chi bộ đều hoàn thành nhiệm vụ và hoàn tốt nhiệm vụ trở lên.
Ở các chi bộ khác trong Đảng bộ huyện Ý Yên.
Nâng cao chất lượng sinh hoạt chi bộ cũng được coi là giải pháp cơ bản.
Để nâng cao chất lượng hoạt động của chi bộ.
Sinh hoạt chi bộ thì trước đây thì chúng ta chủ yếu là những đảng viên già.
Những đảng viên mà có điều kiện ở nhà thì tham gia chuyên nghiệp đầy đủ.
Còn lại những đảng viên mà.
Đi làm ăn xa, những đảng viên có nhiều công tác.
Thì bây giờ các đồng chí đã đổi mới họp vào những ngày nghỉ.
Và những nơi có điều kiện, có thể là buổi tối.
Để cho tất cả các đảng viên trong toàn Đảng bộ.
Chúng ta nhận thức đúng được cái vai trò vị trí lãnh đạo của mình.
Việc thứ hai, thông qua đó thì các cái hội đoàn thể quần chúng.
Khi có điều kiện tổ chức các hội nghị và sơ tổng kết.
Thì anh em cán bộ của xã cũng như của huyện.
Thì liên tục quay về địa phương để triển khai những cái nhiệm vụ quan trọng.
Then chốt của từng thời gian, từng kế hoạch một.
Có như thế thì tất cả các đoàn viên, hội viên của các đoàn thể.
Cũng nhận thức rõ được vấn đề của mình để thực hiện tốt các cái nhiệm vụ của mình. Nghị quyết số 21 đề ra mục tiêu đến năm 2025, hàng năm có trên 90% tổ chức cơ sở đảng, đảng viên được đánh giá xếp loại từ hoàn thành tốt nhiệm vụ trở lên, phấn đấu 100% thôn bản có đảng viên. Đến năm 2030, hàng năm có trên 90% tổ chức cơ sở đảng, đảng viên được đánh giá xếp loại từ hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Để đạt được các mục tiêu này.
Thì việc đổi mới nâng cao chất lượng sinh hoạt chi bộ là giải pháp mang tính quyết định.